Là lĩnh vực sản xuất kinh doanh cốt lõi trong Tập đoàn Dầu khí Việt Nam.
Trước những thử thách, tình hình kinh tế chính trị quốc tế và khu vực.
Tổng công ty thăm dò khai thác dầu khí đã triển khai thực hiện các giải pháp tháo gỡ khó khăn.
Trong đó tập trung vào các biện pháp đổi mới sáng tạo, nâng cao hiệu quả khai thác thăm dò dầu khí.
Giai đoạn 2015-2020, Tổng công ty thăm dò khai thác dầu khí đã có thêm 4 phát hiện dầu khí mới trong nước.
Gia tăng trữ lượng dự kiến đạt 21,98 triệu tấn quy dầu, đưa thêm 7 mỏ hoặc dự án dầu khí vào khai thác an toàn và hiệu quả theo kế hoạch.
Sẽ tiếp tục đưa thêm một mỏ vào khai thác vào năm 2020, đưa tổng sản lượng khai thác dự kiến đến hết năm 2020 đạt 28,8 triệu tấn quy dầu.
Nhờ vậy đạt mức doanh thu là 203,65 nghìn tỷ đồng, nộp ngân sách nhà nước 58,82 nghìn tỷ đồng.
Dự báo tình hình thế giới sẽ còn diễn biến phức tạp, thị trường dầu thô còn nhiều rủi ro và diễn biến khó lường.
Hoạt động dầu khí trên Biển Đông tiếp tục bị nước ngoài cản trở, ảnh hưởng trực tiếp đến mục tiêu gia tăng trữ lượng.
Vì vậy, đột phá tư duy, phát huy sáng tạo, xây dựng Tổng công ty thăm dò khai thác dầu khí phát triển bền vững là mục tiêu và chương trình hành động cụ thể.
Được Đảng ủy Tổng công ty thăm dò khai thác dầu khí đặt ra để thực hiện thắng lợi chiến lược phát triển giai đoạn hai nghìn mười sáu.